Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Hải, 49 tuổi, trú tại xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 17 h 50 phút ngày 11 tháng 4, tổ tuyên truyền phòng chống dịch covid mười chín.
Của Ủy ban nhân dân phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ làm nhiệm vụ tại khu vực công viên sông Hậu.
Thuộc khu vực 1 phường Cái Khế thì phát hiện ông Nguyễn Văn Hải trong tình trạng có uống rượu.
Cởi trần, không đeo khẩu trang. Tổ công tác đến nhắc nhở ông Hải đeo khẩu trang và thực hiện cách ly.
Xã hội theo quy định của Thủ tướng Chính phủ. Tuy nhiên, ông Hải không nghe mà còn văng tục.
Chửi mắng lại lực lượng làm nhiệm vụ. Lúc này vợ đối tượng Hải biết được đến khuyên can nhưng vẫn.
Không nghe, còn tiếp tục lớn tiếng chửi mắng, sau đó còn xông tới đánh vào mặt một đồng chí công an.
Phường Cái Khế đang làm nhiệm vụ. Chưa dừng lại, đối tượng Hải còn chụp lấy tấm bảng tuyển nhân viên.
Của nhà hàng ném vào đồng chí Thành nhưng không trúng. Đối tượng Hải đã bị lực lượng công an.
Khống chế đưa về trụ sở công an phường liền sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Quang Huy, sinh năm 1982, trú tại phường Tứ Minh.
Thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Các quyết định đã được Viện Kiểm sát.
Nhân dân cung cấp phê duyệt.
Khoảng 20 giờ ngày chín tháng 4, đối tượng Huy điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 34A.
Đi từ thôn La Đôi, xã Hợp Tiến.
Huyện Nam Sách ra tỉnh lộ 390. Khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19, lực lượng liên ngành yêu cầu dừng xe kiểm tra thân nhiệt.
Đối tượng đã không chấp hành mà còn giật chiếc máy đo rồi lái xe bỏ chạy về hướng thị trấn Nam Sách.
Trong lúc lực lượng chức năng đang truy tìm thủ phạm thì đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Huy đã lái xe chở một thanh niên khác.
Đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại thị trấn Nam Sách để trả lại máy đo thân nhiệt.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai vào tối ngày 9 tháng 4 có chở vợ con về nhà bố vợ.
Ở xã Thanh Quang, huyện Nam Sách ăn giỗ. Do sử dụng rượu nên trên đường về nhà, đối tượng đã cướp chiếc máy đo thân nhiệt.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, hai đối tượng vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La phát hiện và bắt quả tang.
Các đối tượng bị bắt là Lò Văn Đinh sinh năm một nghìn chín.
Và Lò Văn Thắng sinh năm 1995, cả hai cùng trú tại xã Triềng Hoa, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 100 viên ma túy tổng hợp, một gói heroin cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại xã Thôn Mòn, huyện Thuận Châu.
Về để sử dụng và bán kiếm lời, đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam thêm hai đối tượng trong vụ án cố ý gây thương tích.
Do cặp vợ chồng Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ tại Thái Bình gây ra.
Hai đối tượng bị khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam là Đào Văn Bằng và Phạm Xuân Hòa.
Cùng chú tỉnh Thái Bình. Bằng và Hòa được xác định là đồng phạm trong vụ án cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại nhà của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường. Trong đó, đối tượng Đào Văn Bằng đã có nhiều tiền án tiền sự.
Và đã bị cơ quan công an bắt giữ. Còn bị can Phạm Xuân Hòa hiện đã trốn khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 4, đối tượng Nguyễn Xuân Đường còn gọi là Đường Nhuệ đã bị bắt giữ.
Khi đang bỏ trốn tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Liên quan đến vụ án này, ngày 7 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Khám xét khẩn cấp nơi ở để điều tra hành vi có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích.
Đối với Nguyễn Thị Dương, vợ đại gia Đường Nhuệ, Nguyễn Đức Mạnh, Phạm Ngọc Quý. Nhóm đối tượng này.
Bị bắt giữ liên quan đến vụ việc hành hung một lái xe trên địa bàn tỉnh này.
Như vậy là đã có 6 đối tượng liên quan đến vụ án bị cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố.
Thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã xảy ra nhiều vụ sử dụng hung khí.
Để giải quyết mâu thuẫn, gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đáng chú ý là một số vụ có tính chất băng nhóm theo kiểu côn đồ, ghi nhận của phóng viên ANTV.
Chỉ trong vòng chưa đầy 10 ngày, hai vụ cố ý gây thương tích với tính chất nghiêm trọng.
Đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn đã xảy ra tại thị trấn Hòa Hiệp Trung.
Ngày 9 tháng 3, Nguyễn Văn Đà, chú khu phố Phú Hiệp 1, cùng một người bạn đến uống cà phê tại khu phố Phú Hiệp 2.
Lúc này Lê Cu cùng với Lê Văn Kết và Trần Ngọc Thông cũng đến quán uống cà phê.
Tại đây giữa Đà và Lê Cu có xảy ra mâu thuẫn.
Đà lấy dao bấm mang theo sẵn đâm liên tiếp vào bụng và tay của Lê Cu gây thương tích 59%.
Còn đây là các đối tượng liên quan đến một vụ ẩu đả gây thương tích theo băng nhóm.
Vừa bị công an huyện Đông Hòa điều tra làm rõ.
Khoảng 18 h ngày 17 tháng 3, Hà Hải Long đến phòng trọ của Nguyễn Văn Vũ để lấy tiền đã cho vay.
Do bực tức vì đã hẹn nhưng Vũ không nghe máy nên Long đã dùng tay đánh vào mặt Vũ.
Sau đó nhóm của Vũ, trong đó có Lê Văn Thiện và Trương Công Thử, đã gọi điện hẹn Long đến quán cà phê để giải quyết mâu thuẫn.
Long đồng ý và cùng một số đối tượng trong nhóm lấy hung khí đi gặp mặt nhóm của Thử, Thiện.
Hai bên xảy ra xô xát đánh nhau.
Trong khi xô xát, Long lấy dao đâm Thiện gây thương tích 34.
Cả hai vụ này thì các đối tượng đều dùng hung khí nguy hiểm là dao bấm và dao gắp nhỏ gọn, sắc nhọn để trong người.
Cả hai đối tượng này lúc nào cũng mang dao trong người.
Và đối tượng này đều thuộc diện là tái phạm nguy hiểm bởi vì đã từng có nhiều tiền án về cùng cái tội danh là cố ý gây thương tích.
Trong đó thì có một vụ là mâu thuẫn bộc phát trong quá trình sinh hoạt và một vụ là có tính chất là băng nhóm.
Đối tượng đã có sự chuẩn bị trước, tập hợp khoảng 10 người và chuẩn bị sẵn mã tấu, rựa, roi điện và dao dao xếp để trong người để mà.
Đi gặp nhóm khác để mà giải quyết mâu thuẫn.
Theo thống kê, trong năm 2019, trên địa bàn huyện Đông Hòa đã xảy ra 35 vụ cố ý gây thương tích, chiếm gần 30% số vụ phạm pháp hình sự.
Riêng trong quý 1 năm nay, trên địa bàn huyện đã xảy ra 10 vụ, đa số các vụ việc đều xảy ra mang tính chất bộc phát, xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an huyện Đông Hòa đã triển khai nhiều biện pháp để phòng ngừa, kiềm chế tội phạm cố ý gây thương tích.
Công an thị trấn cũng luôn luôn sẵn sàng chủ động để mà xử lý các cái tình huống phức tạp về an ninh trật tự, giải tán các cái nhóm thanh thiếu niên trong quá trình vui chơi thì tự xảy ra cái mâu thuẫn và tụ tập băng nhóm để mà đánh nhau.
Trên cái tinh thần cảnh giác của bà quần chúng nhân dân là kịp thời báo cáo, cho nên là lực lượng công an thị trấn là triển khai lực lượng nhanh và kịp thời ngăn chặn cái hành vi cố ý gây thương tích xảy ra.
Một trong những nguyên nhân sâu xa của việc sử dụng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn là tâm lý bốc đồng, nóng nảy, thích thể hiện trước đám đông của một số thanh thiếu niên, nhất là ở những đối tượng tội phạm hình sự nguy hiểm, tái diễn hành vi phạm tội, sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn đã để lại những hậu quả nghiêm trọng, người bị thương vong, kẻ sa vào tù tội.
Đây là một vấn nạn nhức nhối, cần sự chung tay vào cuộc của cộng đồng, của các ban ngành, đoàn thể, nhất là vai trò của gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Trong 3 ngày từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 4, mưa lớn, rông lốc, mưa đá đã làm 2 người bị thương và gây thiệt hại 33,9 tỷ đồng tại các tỉnh Sơn La, Lào Cai và Lai Châu.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Sơn La và Lào Cai, Lai Châu, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 4, mưa lớn, rông lốc, mưa đá đã làm hai người bị thương.
Trong đó có một người tại xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, hiện đang đi chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa.
Mộc Châu, một người tại xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai do nhà bị sạt lở ta luy dương, gây đổ tường.
Mưa lớn, rông lốc, mưa đá ở ba tỉnh này cũng khiến cho 716 nhà bị hư hỏng tốc mái, sản xuất nông nghiệp cũng bị ảnh hưởng lớn.
Về giao thông, 30 mét kè đá chống sạt lở bị sập đổ tại Sơn La, sạt 150 mét ta luy tại Sơn La và Lào Cai.
Ước tổng giá trị thiệt hại khoảng 33,9 tỷ đồng, Sơn La là 13,76 tỷ đồng, Lào Cai 0,2 tỷ đồng.
Lai Châu 20 tỷ đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Lưu Thế Văn.
Sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lũng Cùng, xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Linh Văn Mạ.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Phạm Hồng Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại 25 khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.